Đồng bằng sông Cửu Long hiện đang phải đối mặt với thách thức không nhỏ từ biến đổi khí hậu khi mà tình trạng sạt lở ngày càng khốc liệt hơn diễn ra tại hầu hết các địa phương.
Nhà cửa, đất đai, tài sản tích cóp đều trôi sông, hàng chục ngàn hộ dân đang phải loay hoay tìm sinh kế.
Theo số liệu thống kê, toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long đã có 564 điểm sạt lở với chiều dài trên 830 km.
Trong đó sạt lở bờ sông có 512 điểm với 566 km, chủ yếu diễn ra dọc theo sông Tiền, sông Hậu, Vàm Cỏ Đông, Vàm Cỏ Tây.
Đồng bằng sông Cửu Long đang chứng kiến nhiều điểm sạt lở cả về số lượng cũng như mức độ ngày một trầm trọng.
Hàng ngàn hộ dân khu vực nguy cơ bị ảnh hưởng đang ngày đêm thấp thỏm lo âu về tính mạng, sinh kế không biết ra sao khi sạt lở chưa có dấu hiệu dừng lại.
Nhìn lại quá khứ từ năm 1992 trở về đây, sạt lở ngày càng gia tăng. Hiện nay hơn một nửa chiều dài bờ biển đang bị sạt lở, nhiều nơi mất đến 50 mét, còn bờ sông thì sạt lở khắp nơi, kể cả sông lớn lẫn sông nhỏ.